Trong những cái thông tin mà bác sĩ Hà cũng vừa chia sẻ, bác sĩ Hà có nói đến cái vấn đề mối liên hệ giữa xương khớp và gan thận trong cơ thể đúng không ạ?
Vậy thì khi mà gan thận khỏe thì hệ xương khớp cũng khỏe và nâng cao chính khí.
Vậy thì không biết là bác sĩ Hà có thể phân tích rõ hơn về cái mối liên hệ này được không ạ?
Nói đến gan thận thì chúng tôi lại xin phép được chia sẻ với các bạn khán giả đang theo dõi qua truyền hình trực tuyến của báo Sức khỏe Đời sống.
Vấn đề can và thận trong Đông y là một cái phạm trù khá là trừu tượng hơn so với y học hiện đại.
Can theo Đông y thì không có nghĩa là chỉ là cái gọi là cơ cơ quan gan của chúng ta trong y học hiện đại, mà nó là bao gồm rất nhiều thứ.
Thế rồi thận thì không phải chỉ là có hai quả thận theo như y học hiện đại, mà nó lại là một hệ thống chức năng hoạt động.
Thế thì trong Đông y thì.
Can và thận là rất quan trọng trong cái bệnh lý cơ xương khớp.
Thế thì can thì theo y học cổ truyền thì là can tàng huyết, mà can thì lại chủ cân.
Can tàng huyết là nuôi dưỡng huyết đầy đủ, nuôi dưỡng cho cân.
Can huyết mà kém, không nuôi dưỡng được cân cơ thì cân là những cái yếu tố liên quan, chúng ta có thể hiểu nôm na là gân trong cơ thể.
Thì lâu dài nó sẽ nuôi dưỡng kém và các cái hệ thống cân cơ nó sẽ ảnh hưởng.
Thế và thận thì sao ạ?
Thận chủ cốt tủy theo y học cổ truyền, mà thận chủ lại tận tàng tinh, tinh sinh tủy, tủy lại nuôi dưỡng.
Thì cái trong vai trò của y học cổ truyền thì tạng can và tạng thận là vô cùng quan trọng với cả cơ thể và nó ảnh hưởng trực tiếp đến hệ thống cơ xương khớp.
Thế thì như quay trở lại cái vấn đề như chúng tôi nói ban đầu.
Thì cái tạng can, tạng thận là trong cái nguyên nhân mà các cái.
Vấn đề nội thương của cơ thể thì dẫn đến bệnh cảnh sẽ ảnh hưởng đến cái bệnh chứng tý.
Thế còn ngoài ra sao?
Khi mà thận trong cơ thể không được tốt theo Đông y.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến hoàn bộ hoạt động chức năng của cơ thể.
Và trong đó thì một cái trong những cái chức năng quan trọng là phần khí, phần dương trong cơ thể.
Và khi mà cái vệ khí của cơ thể suy yếu thì không bảo vệ được cơ thể nữa.
Và lúc đó các tác nhân gây bệnh bên ngoài như chúng ta nói ban đầu là.
Lục khí mà xâm nhập vào cơ thể gây bệnh gọi là lục tà.
Lúc đó các yếu tố phong, hàn, thấp, nhiệt.
Sẽ thừa lúc mà cơ thể chúng ta suy yếu như vậy tấn công và sẽ gây nên bệnh cảnh cơ xương khớp.